Sứ Canada, Đại sứ Qatar, Đại sứ Cộng hòa Síp, Đại sứ Gambia, Đại sứ Croatia, Đại sứ Turkmenistan đã trình quốc thư lên Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam, đại sứ kiêm nhiệm tại Việt Nam. Tiếp đại sứ Cộng hòa Pháp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh đại sứ Bertrand Loctolari sang nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam, đánh giá cao chính sách của Pháp tiếp tục duy trì vị trí là nhà đầu tư châu Âu lớn thứ ba tại Việt Nam, bạn hàng thương mại lớn thứ năm của Việt Nam. Đại sứ Bertrand Loctolari cho biết, trọng trách của đại sứ trong nhiệm kỳ là thúc đẩy quan hệ kinh tế phát triển, xứng tầm quan hệ chính trị, ngoại giao giữa hai nước, thúc đẩy quan hệ hợp tác quốc phòng, thúc đẩy trao đổi, hợp tác giữa thế hệ trẻ hai nước, thể hiện qua hoạt động đào tạo tiếng Pháp, mở nhà văn hóa Pháp tại thành phố Hồ Chí Minh, mở trường trung học Pháp tại Hà Nội. Tại buổi tiếp đại sứ Canada Pinkit Nicole, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn các khoản hỗ trợ phát triển chính phủ Canada dành cho Việt Nam những năm qua. Chủ tịch nước đề nghị hai nước cần mở rộng.
tiếp đại sứ cộng hòa pháp
Và tiềm năng của mỗi nước. Chào mừng Đại sứ Qatar Mohamed Ismail Al Imadi chính thức bắt đầu nhiệm kỳ công tác.
Tại Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc chính phủ Qatar quan tâm thúc đẩy hợp tác đầu tư, ngân hàng với Việt Nam, tạo thuận lợi cho việc tiếp nhận lao động và cấp học bổng cho sinh viên Việt Nam.
Đại sứ Mohammed Ismail Al Imadi nhấn mạnh, Qatar coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam, nhất là trong các lĩnh vực hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục, nông nghiệp.
Tiếp đại sứ Cộng hòa Síp Demetrios Theophylactou, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng hai nước cần phối hợp tạo điều kiện cho các doanh nghiệp gặp gỡ, tìm hiểu thông tin và xây dựng đối tác, trước mắt tập trung vào các lĩnh vực tiềm năng như du lịch, chế biến nông lâm sản.
Đại sứ Demetrios Theophylactou khẳng định Cộng hòa Síp ủng hộ lao động Việt Nam sang làm việc tại nước này.
Tiếp đại sứ Gambia Abubakar, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh chính phủ Cộng hòa Hồi giáo Gambia lần đầu tiên chính thức cử đại sứ kiêm nhiệm và trình quốc thư tại Việt Nam.
Chủ tịch nước đề nghị hai nước tăng cường trao đổi đoàn các cấp, thúc đẩy giao lưu nhân dân để tăng cường hiểu biết lẫn nhau, đồng thời xem xét khả năng hợp tác trên các lĩnh vực nông nghiệp, kinh tế biển.
Phát biểu tại buổi tiếp đại sứ Croatia Krešo Glavak, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn hai bên phối hợp triển khai có hiệu quả hiệp định hợp tác kinh tế đã ký kết và sớm ký hiệp định tránh đánh thuế hai lần nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế song phương. Chào mừng đại sứ Turkmenistan China Tachievna Rustamova nhận nhiệm vụ kiêm nhiệm Việt Nam.